Các công trình dự án không mang tính đặc thù, khẩn cấp, khuyến nghị các chủ đầu tư điều chỉnh.
Giãn tiến độ hoặc tạm ngưng thi công xây dựng nhằm hạn chế tập trung đông người.
Đây là nội dung vừa được Sở Xây dựng Tp Hcm thông báo đến các đơn vị liên quan.
Về triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Sở Xây dựng đề nghị các đơn vị, tổ chức, cá nhân được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Về hoạt động xây dựng trên địa bàn thành phố, tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại các công trình xây dựng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Triển khai các quy định của Thủ tướng, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về tập trung công nhân trước và sau giờ làm việc, về luồng lưu thông, di chuyển của công nhân.
Công tác giám sát sức khỏe và phòng hộ cá nhân cho người lao động.
Khuyến nghị chủ đầu tư điều chỉnh giảm tiến độ hoặc tạm ngưng thi công xây dựng.
Đối với các công trình, dự án không mang tính đặc thù, khẩn cấp.
Nhằm hạn chế tập trung đông người tại các công trình.
Hạn chế thi công ca đêm nếu không có yêu cầu đặc biệt.